Thầy lang chữa bệnh dại, thầy lang chữa ung thư, v v.
Hẳn là những cụm từ đã không còn xa lạ khi nhắc đến thầy lang.
Và đằng sau đó là hậu quả không thể lường hết được.
Người nặng thì tử vong, người nhẹ thì thương tật.
Tình trạng người dân có bệnh nhưng không chịu đi thăm khám và điều trị.
Tại các cơ sở y tế chính thống mà tìm đến các thầy lang không hề có trình độ chuyên môn.
Để chữa trị đã để lại những hậu quả vô cùng nặng nề.
Thế nhưng cho đến nay thì việc này vẫn còn diễn ra khá phổ biến trên khắp các địa phương.
Một bé trai ở xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
vừa tử vong hôm mùng 6 tháng 12 sau khi bị chó nhà hàng xóm cắn phải.
Điều đáng nói là gia đình thay vì cho cháu đi tiêm phòng bệnh dại.
Thì lại nghe theo lời mách bảo của người họ hàng, đưa con đến thầy lang để hút độc.
Một tháng sau ngày bị chó cắn, cháu mới bắt đầu phát bệnh dại và tử vong.
Bệnh dại là bệnh không có thuốc điều trị đặc thù, càng không có việc hút độc, đắp lá.
Mà chỉ có vaccine tiêm phòng.
Trước đó, cũng đã có không ít những trường hợp tương tự, chỉ vì thiếu hiểu biết.
Tin lời thầy lang mà hậu quả đau lòng đã xảy ra.
Còn đây là hình ảnh của bệnh nhi đang được các bác sĩ điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Được biết trước đó, bệnh nhi này bị gãy xương tay.
Nhưng gia đình đã không đưa cháu đến bệnh viện mà nhờ thầy lang đắp lá để chữa trị.
Sau một thời gian được thầy chữa, thì cánh tay của cháu gần như không thể cử động được nữa.
mà lúc nào cũng trong tình trạng đau đớn.
Đi bó thuốc nam thì người ta bảo là cháu bị bong gân thôi.
Thế là bó thì càng ngày nó càng ấy ra, thì nó xòe tay ra.
Thì cứ đến lạnh lạnh là cháu nó đau á.
Thì đến hôm xưa thì đi chủ chiếu cho cháu.
Thì bác sĩ bảo là nguyên nhân là từ cái mà bó thuốc nam.
Thì bệnh viện là những người người ta có bác sĩ, người ta có trình độ chuyên môn.
Thì người ta sẽ can thiệp và điều trị đúng.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ tự điều trị ở nhà.
Hoặc là nghe một số thầy lang mà điều trị thì.
Những trường hợp mà nó bị di lệch.
Thì chắc chắn thuốc nam sẽ không làm được gì cái việc đấy.
Mà sẽ để lại cái di chứng về sau.
Đã có quá nhiều những hậu quả đáng tiếc, đau lòng xảy ra chỉ vì sự thiếu hiểu biết của người dân.
Khi có bệnh không chịu đi thăm khám và điều trị tại các cơ sở y tế chính thống.
mà tìm đến các thầy lang không hề có trình độ chuyên môn để chữa trị.
Không phủ nhận có những thầy lang khám và điều trị bệnh.
Theo các phương pháp y học cổ truyền mang lại hiệu quả.
Tuy nhiên, dù là y học cổ truyền.
Dùng thuốc tây hay thuốc nam thì cũng phải có trình độ kiến thức về y học.
Được đào tạo chuyên môn và được cấp phép thì mới có thể điều trị bệnh.
Nếu cứ nghe theo lời đồn thổi, tin vào những thầy lang vườn thì có ngày tiền mất, tật mang.